Theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai, do ảnh hưởng của đợt dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư nên trên địa bàn tỉnh có hơn 316.000 lao động đang làm việc trong các công ty bị dừng việc.
Tính từ ngày 1 tháng 5, thời điểm bắt đầu đợt dịch thứ tư ở Đồng Nai đến nay, đã có 184 doanh nghiệp bị giải thể và 257 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh tạm ngừng hoạt động sản xuất.
Điều này kéo theo nhiều người lao động tạm thời không có việc làm, ảnh hưởng rất lớn đến thu nhập và đời sống hàng ngày.
Mặc dù có trên 1.200 doanh nghiệp đăng ký thực hiện phương án ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm để duy trì sản xuất.
Nhưng số lao động được bố trí lưu trú tại nhà máy đa số chỉ đạt từ 30 đến.
Số lao động còn lại nằm trong vùng cách ly y tế hoặc điều kiện gia đình khó khăn nên không thể ở lại trong công ty.
Hiện nay các doanh nghiệp tại tỉnh Đồng Nai đang hy vọng đến ngày 1 tháng 9, tỉnh kiểm soát được dịch bệnh Covid-19.
Và hết giãn cách xã hội để các doanh nghiệp sớm có phương án hoạt động trở lại.